Cụ thể sẽ giảm từ 47% đến 80% phí dịch vụ chuyển mạch, tùy theo loại giao dịch cho các ngân hàng thành viên hoàn thành các điều kiện kỹ thuật để chuyển đổi từ thẻ chuẩn sang thẻ chip nội địa từ ngày 1 tháng 5 năm 2019. Thưa quý vị và các bạn, khi nhận được tiền chuyển nhầm của người khác mà không chịu trả lại sẽ có thể bị phạt hành chính, thậm chí phạt tù theo quy định tại Điều 579 Bộ Luật Dân sự 2000.
Điều khoản này quy định khi chiếm hữu tài sản của người khác không có căn cứ pháp luật phải hoàn trả cho chủ sở hữu.
Hành vi không thực hiện nghĩa vụ hoàn trả là hành vi vi phạm pháp luật và có thể bị phạt hành chính theo quy định tại Điều 15, Nghị định 167/2013 NĐ-CP.
Ngoài ra, có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Chiếm giữ trái phép tài sản, phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 50 triệu đồng và bị phạt tù cao nhất là 5 năm tù theo Điều 176 Bộ Luật Hình sự 2000.
Còn nếu sử dụng số tiền đó, tùy số tiền, thì bị truy cứu tội sử dụng trái phép tài sản theo Điều 177 Bộ Luật Hình sự 2015, phạt tiền lên đến 100 triệu đồng hoặc bị phạt thấp nhất là cải tạo không giam giữ 2 năm, cao nhất là 7 năm tù.
Thưa quý vị và các bạn, tận dụng mạng lưới 5.200 cửa hàng xăng dầu sẵn có, tập đoàn xăng dầu.
Việt Nam đang nghiên cứu thành lập chuỗi cửa hàng tiện lợi.
Petrolimex đã nghiên cứu thành lập chuỗi cửa hàng tiện lợi được 5 năm, hiện đang phân loại đánh giá lại hệ thống cửa hàng xăng dầu có thể triển khai được dịch vụ cửa hàng tiện ích.
Lợi thế của Petrolimex là sở hữu vị trí đẹp, mặt bằng khủng với mạng lưới 5.200 cửa hàng xăng dầu trải khắp 63 tỉnh thành.
Petrolimex sẽ tự triển khai dịch vụ này với khoảng 1.500 đến 2.000 mặt hàng.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế gửi đến quý vị.
Những thông tin cập nhật vào lúc 20 h thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần hoặc trên trang web nhândântv.vn và qua YouTube Truyền hình Nhân dân.